Thưa quý vị, thịt mỡ dưa hành câu đối đỏ, cây nêu tràng pháo bánh chưng xanh.
Ký ức về Tết của những thế hệ 7X, 8X chắc chắn không thể thiếu hình ảnh tràng pháo đỏ đặc trưng ngày Tết.
Và năm nay, nhu cầu bán pháo hoa cũng tăng đột biến và đi cùng với đó là tình trạng đẩy giá.
Đội giá lên cao gấp 2 cho đến 3 lần giá niêm yết. Và dưới đây là câu chuyện pháo hoa ngày Tết mà chúng tôi muốn nhắc tới.
Nhà máy Z121 Bộ Quốc phòng là đơn vị duy nhất được giao sản xuất cung ứng pháo hoa.
Tết năm nay, nhà máy này cung cấp ra thị trường 11 loại không tiếng nổ, giá dao động từ 15.000 đến 380.000 đồng một sản phẩm.
Tại một số đại lý bán pháo hoa của đơn vị này cho thấy.
Một thực tế rằng mỗi nơi đang có một mức giá khác nhau và phần lớn đều đắt hơn mức giá niêm yết của nhà máy.
Thậm chí có đại lý ém hàng và thông báo chỉ còn số lượng ít giàn phun viên.
Tại một đại lý ở Hà Đông, khách tới mua không đông, phần lớn tìm loại giàn phun viên, giàn phun hoa và ống phun nước bạc.
Người bán tại đây thường gợi ý khách hàng mua theo combo với đủ các sản phẩm hot để chơi Tết.
Giá bán mỗi combo là 1 triệu đồng, gồm một dàn phun viên, ống phun nước bạc.
Túi 5 ống và ống phun hoa lửa cầm tay, túi 5 ống.
Việc này được điều chỉnh sau văn bản của Cục Cạnh tranh và Bảo vệ người tiêu dùng, Bộ Công Thương.
Tới công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên hóa chất 21 vào tuần trước.
Người tiêu dùng phản ánh bị ép phải mua theo combo các sản phẩm pháo hoa mà không được tách lẻ.
Cục Cạnh tranh đề nghị doanh nghiệp này tuân thủ các quy định về cạnh tranh.
Khi là đơn vị độc quyền sản xuất, bán pháo hoa tại Việt Nam.
Không bắt buộc mua theo combo, nhưng giá các sản phẩm pháo hoa.
Đều đắt hơn 1,5 đến 2 lần mức giá niêm yết của nhà máy.
Chẳng hạn, giá sàn phun viên được nhà máy Z121 công bố là 308.000 đồng một sản phẩm.
Nhưng giá bán thực tế của các đại lý đắt gấp đôi.
Đây cũng là dòng được khách săn nhiều nhất và giá bị đẩy lên cao nhất.
Tìm mua sản phẩm giàn phun viên ở một số đại lý tại Hà Nội.
Anh Hùng bất ngờ khi mỗi nơi báo một giá.
Đại lý ở quận Đống Đa thì nói 750.000 đồng.
Ở Hà Đông lại bán với giá 800.000 đồng.
Giàn, tức đắt gấp 2,5 lần giá niêm yết của nhà máy, anh chia sẻ.
Việc giá bán pháo hoa tại các đại lý bị đẩy lên cao.
Đại diện cửa hàng giải thích, giá này gồm các loại chi phí thuê nhân công.
Vận chuyển, phòng cháy chữa cháy nên không thể đúng giá như niêm yết được.
Các đại lý cũng cho biết hiện chỉ còn rất ít sản phẩm giàn phun viên.
Bán hết là không nhập nữa vì cận Tết.
Thậm chí đại lý tại Cầu Giấy thông báo không còn hàng.
Và đang chờ nhập thêm từ nhà máy.
Do pháo đang hết, nhu cầu khách mua vẫn còn rất cao.
Các loại pháo khác vẫn còn nhiều.
Không riêng giá tại các đại lý bán hàng trực tiếp.
Trên mạng, giá pháo hoa không tiếng nổ của nhà máy Z121 cũng loạn giá.
Trước đó, sản phẩm dàn khuôn viên đã được ngừng bán do tiếng nổ lớn.
Nhưng trên một số hội nhóm vẫn được giao bán giá 900.000 đồng đến 1 triệu đồng một sản phẩm.
Một số sàn thương mại điện tử đã gỡ các sản phẩm pháo hoa giàn phun viên.
Giàn phun hoa.
Trên các gian hàng.